Sơn rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ. Lê Đình Thọ bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 59 bánh heroin và 36.000 viên ma túy tổng hợp. Tiến hành đấu tranh, công an Lạng Sơn đã bắt khẩn cấp Triệu Thị Văn và Nguyễn.
Xuân Trí, đồng thời ra quyết định truy nã một đối tượng liên quan. Tại phiên tòa phúc thẩm, xét thấy hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, không có thêm tình tiết giảm nhẹ nào.
Nên hội đồng xét xử giữ nguyên bản án sơ thẩm, tuyên án tử hình đối với ba bị cáo.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai phối hợp với công an phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Hà Nội vừa giải cứu thành công một nam thanh niên nghi ngáo đá cầm dao cố thủ ở ban công tầng 3 của một ngôi nhà thuộc phường Hoàng Văn Thụ.
Sự việc xảy ra vào chiều nay tại nhà số 6 lô 2 khu đô thị Đền Lừ 2, Hà Nội.
Thanh niên trên có nhiều biểu hiện bất thường, tự kề dao vào cổ và luôn miệng chửi mắng những người thân trong gia đình.
Nhận tin báo, cảnh sát đã điều xe cứu hộ và lực lượng đến hỗ trợ với công an phường Hoàng Văn Thụ giải quyết vụ việc.
Sau khi vận động thanh niên trên không thành, cảnh sát bố trí lực lượng ứng cứu, sử dụng phao bơm hơi ở phía dưới đề phòng.
Đến khoảng 16 giờ, người thanh niên trên bất ngờ nhảy xuống từ tầng 3.
Ngay sau đó lực lượng công an đã khống chế và đưa người này về công an phường Hoàng Văn Thụ để giải quyết.
Đang trốn lệnh truy nã của Công an thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng.
Nguyễn Vĩnh Long sinh năm 1999, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội lại tiếp tục hoạt động tín dụng đen gây rối trật tự công cộng.
Và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình bắt giam để điều tra.
Cuối tháng 5 năm 2019, xuất phát từ hoạt động tín dụng đen đòi nợ thuê.
Nhiều hoạt động phạm tội gây rối trật tự công cộng xảy ra tại chợ Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Quá trình điều tra phát hiện Nguyễn Vĩnh Long là đối tượng đang bị công an thành phố Hà Nội truy nã về tội gây rối trật tự công cộng.
Khám xét nơi ở của Long tại thành phố Đồng Hới, lực lượng công an thu giữ nhiều sổ sách ghi chép liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Quảng Bình cùng với dụng cụ sử dụng ma túy. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì vừa khởi tố bắt tạm giam Phạm Văn Sơn, sinh năm 2000.
Trú tại huyện Thanh Sơn, Phú Thọ về hành vi cướp tài sản.
Tối ngày bảy tháng 6, Sơn bắt taxi do Đỗ Hải Sơn điều khiển, khi đến tổ 6 khu Bảo Đà, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì.
Đối tượng dùng dao khống chế chiếm đoạt nhẫn và đồng hồ của bị hại.
Cũng với thủ đoạn tương tự, chiều cùng ngày, đối tượng Sơn tiếp tục dùng dao khống chế nhằm cướp tài sản.
Của một tài xế taxi khác, tuy nhiên do lái xe cảnh giác nên đã chống trả quyết liệt.
Buộc đối tượng phải xuống xe tháo chạy. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau khi mạng xã hội lan truyền hình ảnh một người phụ nữ xăm trổ túm áo.
Xách em bé vài tháng tuổi lủng lẳng trên tay, công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc xác minh.
Cơ quan công an xác định vào chiều ngày 11 tháng 6, tại một nhà trọ ở huyện Quế Võ, Bắc Ninh.
Nguyễn Diệu Thúy sinh năm 2001, trú tại thành phố Thái Bình đã có hành động túm áo xách con mới sinh.
Em bé này sinh vào ngày 25 tháng 5 năm 2019, là con của Thúy và bạn trai và hai người chưa kết hôn.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân dẫn đến hành động trên là do Thúy có mâu thuẫn với bạn trai.
Cơ quan chức năng cùng bố cháu bé đã đưa cháu đi khám sức khỏe tại trung tâm y tế huyện Quế Võ.
Ban đầu các bác sĩ xác định cháu bé chưa bị tổn thương về sức khỏe.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã bất ngờ kiểm tra.
Và phát hiện cơ sở mua bán hơn 1,6 tấn thịt lợn nghi là lợn chết chuẩn bị được đưa đi tiêu thụ.
Vào khoảng 3 giờ sáng, lực lượng công an thành phố Biên Hòa ập vào kiểm tra cơ sở tại tổ 11 khu phố 4.
Phường Long Bình, tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai do bà Huỳnh Kim Loan, chú tại tỉnh Bình Phước làm chủ.
Tổng số thịt lợn tại cơ sở ở thời điểm nói trên là hơn 1,6 tấn đã bốc mùi.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu thịt đi xét nghiệm để xác định đây có phải là lợn chết do nhiễm dịch tả lợn châu Phi hay không.
Toàn bộ số thịt lợn trên đã bị lập biên bản tịch thu chờ xử lý theo quy định.